Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng hôm nay, ngày 19 tháng 3.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin là những thông tin về an ninh kinh tế.
Lừa bán kit test nhanh COVID-19 trên mạng xã hội.
Hai đối tượng là Hồ Văn Chí và Hồ Đắc Thắng cùng chú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng của nhiều nạn nhân.
Hồ Đắc Thắng tạo tài khoản Facebook vào trang thiết bị y tế Đà Nẵng để tìm kiếm người mua và người bán.
Sau khi người mua chuyển tiền xong thì Trí và Thắng xóa tin nhắn, xóa tài khoản Facebook, vứt sim điện thoại để cắt liên lạc.
Cả hai đã thực hiện chót lọt 7 vụ lừa đảo với thủ đoạn trên, chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được cả hai dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bài trên mạng.
Hơn 200 bao đường cát loại 50 kg một bao vừa được công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phát hiện xe ô tô tải.
Do Trần Ngọc Tạo, 33 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An điều khiển, đang dừng đỗ tại phường Xuân Bình.
Thành phố Long Khánh có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trên xe có 203 bao đường cát loại 50 kg một bao.
Trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng lại không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tài xế chưa xuất trình được các hóa đơn chứng tử liên quan đến số hàng.
Sau 7 lần tăng giá xăng dầu liên tiếp thì các nhà cung cấp nguyên liệu lẫn đơn vị sản xuất kinh doanh.
Đã đưa ra thông báo về kế hoạch tăng giá hàng hóa.
Một trong những mặt hàng tăng giá ảnh hưởng nhất đến người tiêu dùng đó là thực phẩm.
Là tiểu thương bán mặt hàng thực phẩm khô tại chợ Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Những ngày này gian hàng của bà Thủy rất vắng khách.
Bởi các mặt hàng trong quầy của bà đều tăng giá do áp lực của xăng dầu.
Người dân cũng hạn chế mua.
giá cả tăng lượng hàng bán ra giảm mạnh
Giá cả tăng, lượng hàng bán ra giảm mạnh. Theo tính toán của nhiều người, sức mua chỉ bằng 60 đến 70% so với thời điểm trước Tết.
Sau hạch toán, lời lãi của các hộ kinh doanh cũng giảm đi trông thấy. Các cái dầu giết các thứ.
Các thứ là nó cũng lên giá một chút.
Rau cỏ thì ế này, khó bán này.
Chợ ế thì chả kiếm được bao nhiêu.
Thì là người ăn người ta mua bán thì người ta cũng kêu là đắt thế, đắt thế đấy.
Đến 15 nghìn, hôm nay khoảng 20 một mớ.
Ảnh hưởng rất nhiều, tại vì đi làm thì lương thì cũng vẫn thế thôi.
Mà tất cả mọi thứ đều tăng thì bây giờ chi phí thì mình phải chi tiêu hạn hẹp đi.
Hoặc là mình phải tiết kiệm đi.
Thắt chặt chi tiêu chính là cách người tiêu dùng thích ứng trong cơn lốc tăng.
Giá hiện nay khi đồng lương eo hẹp.
Tính bình quân trong 2 tháng.
Xăng dầu cả nước đã tăng đến 45,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tác động của dịch Covid-19 khiến nhiều người giảm thu nhập.
Thì mức tăng cao của giá xăng kéo theo sự lên giá của nhiều mặt hàng khác.
Từ thực phẩm đến vận tải.
Sẽ khiến cuộc sống của người lao động khó khăn hơn bao giờ hết.
Cơ quan các cấp cần có những chính sách thích hợp.
Để cuộc sống của người dân được ổn định hơn.
Sau một tháng được mở cửa thì các di tích tại thủ đô.
Hà Nội đã bắt đầu nhộn nhịp trở lại.
Đặc biệt sau khi thành phố Hà Nội đi đầu.
Trong việc thực hiện một loạt giải pháp mở cửa.
Tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, di tích Hỏa Lò hay là tại đền Ngọc Sơn.
Lượng khách đã bắt đầu tăng lên đáng kể.
Khu di tích nhà tù Hỏa Lò.
Nhờ có những nội dung truyền thông hấp dẫn trên mạng xã hội.
Nên nhiều bạn trẻ đã tìm đến đây để vừa tham quan.
Vừa nghiên cứu kiến thức lịch sử.
Chính vì thế, dù là ngày thường.
Nhưng lượng khách đến đây khá ổn định. Trên mạng xã hội thì nhà tù Hỏa Lò dạo này rất là kiểu cũng trở thành một địa điểm rất là thu hút các bạn trẻ. Lúc mà em đến thì là không đông quá, nhưng mà đến tầm gần trưa thì các bạn.
Tại khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Nếu như trước kia, lượng khách tham quan chủ yếu là người nước ngoài.
Thì nay lượng khách trong nước trung bình một ngày.
Cũng từ 200 đến 300 khách.
Đặc biệt cuối tuần, lượng khách có đông hơn. Em thấy người ta nói là.
Tụi em đi, em mong là hết dịch để đi nhiều nơi hơn.
Chứ không có bị hạn chế gì nữa.
Lượng khách bà con nội địa của chúng ta.
Từ 15 tháng 2 đến giờ đến thăm di tích.
Thì cũng đã có những từng bước tăng lên.
Nhưng mà trong những ngày bình thường.
Thì có thể là 100, 200 khách.
Nhưng cuối tuần thì có thể là 300-400 khách và đông hơn.
Nhưng mà cái số lượng chủ yếu thì là.
Nhất là các gia đình và các em học sinh, sinh viên.
Thì đến khá là đông.
Các di tích phục vụ hoạt động tín ngưỡng của người dân.
Cũng đã dần đông khách trở lại.
Đa phần người dân đều tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Và ban quản lý di tích cũng chuẩn bị nhiều biện pháp phòng dịch.
Đảm bảo an toàn cho khách tham quan.
Đối với công tác phòng chống dịch.
Thì đối với phủ Tây Hồ chúng tôi cũng chấp hành nghiêm.
Cái 5K của Bộ Y tế.
Đồng thời là các cái dịch mà dung dịch để mà sát khuẩn.
Thì cũng có những cái loa nhắc nhở thường xuyên ngay ở cổng.
Vào phủ Tây Hồ.
Đồng thời là kết hợp cùng với các đồng chí công an phường.
Ủy ban nhân dân phường để đảm bảo công tác.
Đảm bảo cái phòng chống dịch cho tốt và nhắc nhở người dân.
Sau 2 năm đóng cửa, những chính sách khôi phục.
Ngành du lịch đang dần được triển khai.
Hiện Hà Nội đã cho phép mở cửa các dịch vụ sinh hoạt bình thường.
Và mở cửa lại phố đi bộ khu vực bờ hồ.
Đây sẽ là điều kiện để Hà Nội thu hút khách du lịch.
Khôi phục ngành du lịch dịch vụ vốn đã ngủ đông suốt 2 năm qua.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua.
Một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Kể từ giờ ngày 5 tháng 5, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên quản lý và khai thác đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Sẽ tạm dừng cung cấp các dịch vụ thu phí một dừng MTC.
Và thu phí bằng thẻ trả trước.
Chỉ có các phương tiện tham gia giao thông.
Sử dụng dịch vụ thu phí không dừng etc.
Và đảm bảo số dư trong tài khoản.
Thì mới được lưu thông qua các trạm thu phí trên tuyến cao tốc này.
Đối với các xe còn số dư trong tài khoản mà không có nhu cầu sử dụng.
Chủ phương tiện sẽ được hỗ trợ chuyển số dư sang tài khoản xe khác.
Trước ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Liên tiếp tăng và giữ kỷ lục trong nhiều ngày.
Giá vàng 4 số 9 hôm nay của SJC không đổi so với kết thúc phiên giao dịch hôm qua.
Cụ thể, lúc 9 h 22 phút ngày 19 tháng 3.
Vàng 4 số 9 được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji và SJC giao dịch như sau.
SJC Hà Nội 67,8 triệu đồng một lượng mua vào.
8,82 triệu đồng một lượng bán ra.

67,8 triệu đồng một lượng mua vào.
88,80 triệu đồng một lượng bán ra.
Doji Hà Nội 67,85 triệu đồng một lượng mua vào.
sáu mươi chín năm triệu đồng một lượng bán ra
Doji tp hcm 68 triệu đồng một lượng mua vào.
mươi chín triệu đồng một lượng bán ra.
Tổng cục Hải quan cho biết trong tháng 2 năm 2022.
Số lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu.
Đã tăng mạnh tới 102,3.
So với lượng nhập khẩu của tháng trước.
Cụ thể, lượng nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại.
Trong tháng 2 năm 2022 đạt 9.152 chiếc.
Tương ứng trị giá đạt 212 triệu đô la Mỹ.
Tháng 1 nhập 4.525 xe, tương đương với 127 triệu đô la Mỹ.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho thị trường ô tô trong nước.
đã khởi sắc trở lại sau 2 năm trì trệ vì dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Trên địa bàn thành phố Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh.
Đã thường xuyên xuất hiện các đối tượng không rõ lai lịch.
Lấy danh nghĩa là cán bộ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ninh.
Để thực hiện hành vi lừa đảo bán sách báo và tài liệu.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Số tiền chiếm đoạt được không lớn.
Nhưng hành vi của các đối tượng này không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà nghiêm trọng hơn còn làm ảnh hưởng xấu đến uy tín.
Và hình ảnh của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nói riêng và lực lượng công an nói chung.
Đồng thời ảnh hưởng đến việc sản xuất.
Kinh doanh và hoạt động của các doanh nghiệp cơ sở.
Theo chủ một cửa hàng tại phường Phương Đông.
Thành phố Uông Bí cách đây khoảng một tuần.
Có một người phụ nữ gọi điện đến số máy của cửa hàng.
Thông báo về việc sắp tới.
Công an thành phố Uông Bí có mở lớp tập huấn phòng cháy chữa cháy.
Và yêu cầu người này bắt buộc phải mua tài liệu để tham gia lớp học.
Họ yêu cầu tôi chuyển 500.000 để mua tài liệu phòng cháy chữa cháy.
Sau đó thì bưu điện cũng có chuyển hàng đến.
Tuy nhiên là khi mà tôi gọi điện lại xác nhận với công an thành phố Uông Bí.
Thì không có cái hình thức mua bán sách hay tài liệu theo cái phương thức đấy.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2021.
Có 6 cửa hàng kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Đã mua và mang sách đến đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Uông Bí.
Để tham gia tập huấn nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, thời điểm này, đơn vị không có bất cứ thông báo nào về việc mở lớp.
Qua xác minh kiểm chứng các thông tin do chủ cửa hàng cung cấp.
Lãnh đạo công an thành phố Uông Bí khẳng định.
Họ đã bị các đối tượng mạo danh lừa bán tài liệu với giá 900.000 đồng một quyển.
Về quy định trong nghị định và thông tư liên quan công tác phòng cháy chữa cháy.
và công tác huấn luyện phòng cháy chữa cháy
Thì không có quy định về thu phí đối với công tác huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy.
Cho nên là không có trường hợp nào là thu tiền.
Chứ còn hiện nay là có một số đối tượng là nói là chuyển tiền.
Qua cái tài khoản để sau đó thì cấp giấy.
Như vậy là những cái trường hợp là những cái trường hợp lừa đảo.
Và cũng cảnh báo với lại các đơn vị doanh nghiệp.
Và những người dân mà có nhu cầu huấn luyện.
Thì cũng nên cảnh giác và không giao dịch.
Cũng không liên hệ với những đối tượng như thế.
Để thực hiện thủ đoạn trên.
Các đối tượng đã tìm hiểu, nắm rõ thông tin về doanh nghiệp, cơ sở.
Sau đó tập trung vào các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Các quán ăn mới thành lập.
Người đứng đầu cơ sở chưa nắm hết quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mặt khác, do các đối tượng không trực tiếp đến liên hệ.
Mà chỉ dùng sim giác gọi điện.
Nên việc xác định các đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Đối với phía phòng cảnh sát phòng cháy cháy.
Các địa phương thì chúng tôi cũng đã làm việc với cơ sở.
Và cũng đã có một cái thống nhất và để chuyển các cái nội dung văn bản đấy các cái cơ sở rồi.
Chính vì vậy cho nên là các cơ sở cũng không nên mua những cái trang sách.
Sách ở ngoài bán mà nó không xuất xứ, nó không rõ nguồn gốc.
Nếu như mà có trường hợp thì cần.
Ví dụ như các cơ sở mà cần thì cũng chỉ liên hệ với lại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Để chúng tôi cũng cử cán bộ để có cái sao chuyển một số các cái văn bản.
Xuống dưới cơ sở để các đồng chí dựa các đồng chí thực hiện.
Để ngăn chặn tình trạng các đối tượng lừa đảo bán tài liệu.
Phòng cháy chữa cháy, công an thành phố Uông Bí khuyến cáo.
Khi phát hiện các đối tượng giả danh thực hiện các hành vi tương tự.
Đề nghị các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh và người dân.
Kịp thời phản ánh ngay đến đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Uông Bí.
Hoặc báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kiểm tra, xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đạp xe được coi là một bộ môn thể thao.
Mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe của mỗi người tập.
Và bên cạnh đó thì nó còn tác động tích cực đến xã hội.
Đặc biệt là khi giá xăng tăng cao.
Và môi trường thì ngày càng bị ảnh hưởng xấu.
Bởi các phương tiện sử dụng xăng dầu.
Trong phần cuối của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng phóng viên của chúng tôi.
Tìm hiểu làm thế nào để có thể lựa chọn được một chiếc xe đạp ưng ý.
Và những thông tin tư vấn này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.